Dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Bình đến Hưng Yên có hai dự án thành phần đi qua địa bàn tỉnh Thanh Hóa với tổng chiều dài là 132 km.
Đến nay thì địa phương này đã bàn giao toàn bộ mặt bằng vị trí móng cột, hiện đang tập trung giải tỏa mặt bằng hành lang tuyến.